Chí quy định tại quyết định số 2015 QĐ-BTC. Đến cuối tháng 5, toàn ngành thuế đã thực hiện hơn 17.700 cuộc thanh tra kiểm tra, đạt gần 20% kế hoạch năm 2018.
Qua đó đã giảm khấu trừ hơn 324 tỷ đồng, giảm lỗ hơn 5.700 tỷ đồng.
Tổng số tiền nộp vào ngân sách là hơn 1.600 tỷ đồng.
Cụ thể, qua thanh tra kiểm tra 17.700 cuộc, cơ quan thuế đã phát hiện nhiều sai sót.
Trong quá trình khai thuế của người nộp thuế, do đó đã yêu cầu phải khai bổ sung, phạt theo quy định của pháp luật.
Báo cáo cho thấy tổng số thuế tăng thu qua thanh tra kiểm tra là trên 4.100 tỷ đồng.
Giảm khấu trừ hơn 324 tỷ đồng, giảm lỗ hơn 5.700 tỷ đồng.
Tổng số tiền thuế nộp vào ngân sách là hơn 1.600 tỷ đồng.
Riêng thanh tra kiểm tra hoàn thuế giá trị gia tăng, báo cáo cho thấy đến ngày 21 tháng 5 năm hai nghìn.
Tổng số quyết định hoàn thuế của 63 cục thuế đã được thanh tra kiểm tra là hơn 1.800 quyết định.
Tương ứng với số tiền hoàn là trên 11 tỷ đồng.
Thành phố Hà Nội là đơn vị đầu tiên trong cả nước triển khai nhiệm vụ mua sắm tài sản theo phương thức tập trung.
Theo đó, đã thực hiện 3 đợt mua sắm tài sản nhà nước với kinh phí tiết kiệm so với đăng ký nhu cầu của các cơ quan đơn vị hơn 231,4 tỷ đồng.
Cụ thể, thành phố đã chỉ đạo Trung tâm mua sắm tài sản công và thông tin tư vấn tài chính tổ chức thực hiện 3 đợt mua sắm tài sản theo phương thức tập trung bao gồm.
Đợt đấu thầu dịch vụ công ích môi trường giai đoạn 2017-2020, đợt đấu thầu mua sắm tập trung đầu năm 2017.
Và đợt đấu thầu mua sắm tập trung cuối năm 2015.
Với số kinh phí tiết kiệm so với nhu cầu đăng ký của các cơ quan, đơn vị là hơn 231,4 tỷ đồng, trong đó hơn 170,2 tỷ đồng đối với dịch vụ công ích môi trường.
Hơn 25,3 triệu đồng đối với thiết bị văn phòng, bàn ghế học sinh và điều hòa nhiệt độ, hơn 35,8 tỷ đồng thiết bị y tế và vật tư y tế.
Đặc biệt, đã giảm được các chi phí như chi phí tư vấn liên quan tới công tác chọn nhà thầu, chi phí quản lý dự án, chi phí tư vấn giám sát.
Các gói thầu so với mua sắm phân tán, nhỏ lẻ.
Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Singapore cho biết các nước thành viên ASEAN cần tăng cường kết nối kỹ thuật số khu vực.
Để có thể tận dụng cơ hội ngày càng tăng trong một môi trường đổi mới và số hóa toàn cầu, cũng như đáp ứng những thách thức trong tương lai.
Theo dự báo, nền kinh tế kỹ thuật số Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN có tiềm năng lên tới 200 tỷ đô la Mỹ vào năm.
trong đó lĩnh vực thương mại và kinh tế
Lĩnh vực thương mại điện tử chiếm 88 tỷ đô la Mỹ, trong đó Indonesia, Việt Nam, Malaysia, Thái Lan và Myanmar là những thị trường.
Mà các doanh nghiệp ưu tiên mở rộng từ năm 2018 đến 2020.
ASEAN ưu tiên giải quyết những thách thức do nền kinh tế kỹ thuật số đặt ra, đồng thời các chính phủ phải bắt kịp với kinh tế kỹ thuật số.
Và giải quyết những vấn đề hạn chế khả năng của các doanh nghiệp tham gia vào nền kinh tế kỹ thuật số.
Trong đó có chính sách liên quan đến luồng dữ liệu và nội địa hóa sở hữu trí tuệ, an ninh mạng và hỗ trợ thương mại kỹ thuật số.
Văn phòng nội các Nhật Bản cho hay, trong quý 1 năm 2018, kinh tế nước này suy giảm 0,2% so với quý trước.
Và sụt giảm 0,6% so với cùng kỳ năm 2017, ghi dấu mức sụt giảm lần đầu tiên trong vòng 2 năm qua.
Sự suy giảm kinh tế trong quý 1 của Nhật Bản đã chấm dứt chuỗi 8 quý tăng trưởng liên tiếp.
Dù cho các nhà phân tích dự báo.
Kinh tế nước này sẽ sớm phục hồi với sự cải thiện của thị trường lao động.
Chỉ tiêu tiêu dùng cá nhân đóng góp tới 60% GDP của Nhật Bản cũng giảm 0,1% trong quý 1 năm 2018.
so với mức dự báo chỉ giảm 0,001% trước đó. Giữa bối cảnh chi tiêu hộ gia đình bị thu hẹp do đà tăng lương chậm.
Trong khi đó, thặng dư tài khoản vãng lai của Nhật Bản trong tháng 4 năm nay chỉ đạt 1.850 tỷ yên.
tương đương với mười sáu tám mươi sáu tỷ usd con số này vẫn giảm sáu tám so với quý i
Con số này vẫn giảm 6,8% so với cùng kỳ năm 2017 do lĩnh vực dịch vụ thâm hụt sâu hơn.
Ngân hàng số là xu hướng chủ đạo hiện nay, giúp ngân hàng đa dạng và tối ưu các dịch vụ.
Giảm chi phí, tăng khả năng kiểm soát và nâng cao trải nghiệm của khách hàng.
Thực tế cho thấy ngân hàng số ở Việt Nam đang trong giai đoạn phát triển.
Việt Nam có nhiều tiềm năng phát triển ngân hàng số, thanh toán số.
Bên cạnh đó, hành lang pháp lý hiện hành.
Nhiều quy định chưa tương thích với bối cảnh số hóa dịch vụ.
Chưa thực sự thúc đẩy cho sự phát triển ngân hàng số, thanh toán số.
Ngân hàng số, ngân hàng điện tử là một xu hướng hợp lý và tất yếu đối với các ngân hàng hiện nay.
Hoạt động này cũng đặt ra một số vấn đề cho các nhà quản lý trong việc hoàn thiện hành lang pháp lý.
Liên quan như quy định về hoạt động thẻ thanh toán, các tiêu chuẩn cho thanh toán phi tiếp xúc.
Mã QR, thanh toán qua di động, quy định về bảo vệ người tiêu dùng, an ninh an toàn mạng.
Cũng như quản lý giám sát của Ngân hàng Nhà nước đối với sự hoạt động thanh toán này.
Những quy định này chưa theo kịp sự phát triển của giao dịch ngân hàng số.
Trong hoạt động ngân hàng số, các giao dịch ngân hàng hiện nay dường như đã không còn là giao dịch của riêng ngân hàng.
Đã hết thời mà chúng ta chỉ có thể cạnh tranh dựa trên lãi suất huy động hoặc là lãi suất cho vay.
Sẽ đến lúc chúng ta sẽ phải cần nghĩ đến là nếu như mà chúng ta đầu tư vào công nghệ.
Để có thể cho khách hàng được một cái trải nghiệm dịch vụ ngân hàng tốt hơn.
Làm cho khách hàng hài lòng hơn.
Xu hướng của ngân hàng số sau này.
Cái tốc độ cũng như là cái việc an toàn bảo mật.
Cũng như là cái chất lượng dịch vụ ấy.
Nó sẽ là điều kiện sống còn bên cạnh cái việc là trước đây chúng ta chỉ nói đến giá của một giao dịch.
Trong bối cảnh hiện nay, các nhà khoa học, các nhà quản lý, chuyên gia cần tập trung giải quyết ba vấn đề.
Trước tiên đó là chỉ rõ những khoảng trống về mặt pháp lý cho việc cung cấp dịch vụ ngân hàng số tại Việt Nam.
Nhằm đảm bảo tính bảo mật, bảo vệ thông tin cá nhân, phòng chống gian lận trong kinh doanh.
Trong đó chú ý đến các vấn đề.
Để xác thực khách hàng trên nền tảng kỹ thuật số.
Tính pháp lý của văn bản số và chữ ký số trong thời đại ngân hàng số.
Giám sát các hoạt động ngân hàng và phòng chống rửa tiền.
Cảnh báo các tổ chức tiến dụng và người sử dụng để nâng cao tính bảo mật.
Về phía ngân hàng thương mại cũng như các công ty fintech Việt.
Cần có chiến lược, bước đi, giải pháp như thế nào để theo kịp sự bùng nổ của thị trường dịch vụ tài chính số? Là người dân người ta cũng chưa thực sự tin tưởng, bởi vì vẫn còn một số các cái ngân hàng ấy, là cái hoạt động bảo mật nó chưa tốt.
Nên là vẫn còn những cái rủi ro. Tiền người ta để trong tài khoản nhưng mà người ta tự động là tài khoản bị hết tiền.
Hoặc là tự động là bị chuyển tiền đi nơi khác.
Thì như vậy là nó tạo nên những cái sự bất an cho cái người mà thực hiện các hoạt động giao dịch số như vậy.
Đấy là những cái mà tác động đến tâm lý của khách hàng.
Nhằm thúc đẩy mạnh chương trình số hóa tại Việt Nam.
Các ngân hàng đề nghị Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước và các bộ ngành liên quan.
Ra soát các quy định pháp luật, các chính sách về công nghệ, hệ thống và các nhà cung cấp dịch vụ.
Để giải quyết các vấn đề về.
Quyền bảo mật, an ninh sở hữu trí tuệ, bảo vệ người tiêu dùng và tạo dựng một sân chơi bình đẳng.
Đồng thời đưa ra các quy định phù hợp và chỉ can thiệp khi thực sự cần thiết.
Để khuyến khích sự sáng tạo, đổi mới trong lĩnh vực ngân hàng.
Và thực sự là trong quá trình hoạt động của ngân hàng hay các cái dịch vụ khác.
Mà liên quan điện tử thì có cái rủi ro gọi là cyber risk đấy.
Nhưng với ngân hàng thì khi triển khai các sản phẩm dịch vụ này.
Chúng tôi cũng lựa chọn để làm sao để có cái đánh giá về kiểm soát rủi ro.
Và an ninh tốt nhất cho khách hàng cũng như cho hệ thống ngân hàng.
Cơ quan quản lý cần phải tạo ra một cái khuôn khổ pháp lý để thiết chế.
Để có thể là quản lý tốt hơn cái dịch vụ về tài chính số nói chung và ngân hàng số nói riêng.
Để thúc đẩy sự phát triển ngân hàng điện tử và fintech trong lĩnh vực ngân hàng.
Đòi hỏi cần tạo ra một hành lang pháp lý cho phép khách hàng có thể giao dịch với ngân hàng.
Mọi lúc, mọi nơi, cho phép ngân hàng được kết nối trực tiếp với các trung tâm dữ liệu về.
Cước công dân của chính phủ và các trung tâm thông tin tín dụng.
Để có thể nhận biết khách hàng và phân tích lịch sử tiến dụng của khách hàng trực tuyến.
Nhu cầu tín dụng của các doanh nghiệp nhỏ và vừa không còn là những giải pháp cấp bách.
Khi mà luật hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ và vừa có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Điều quan trọng nhất đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam hiện nay.
Là vấn đề cạnh tranh phát triển.
Thời gian qua đã có nhiều chương trình hành động hỗ trợ các doanh nghiệp.
Với mục tiêu nâng cao năng lực quản lý tài chính và quản trị kinh doanh.
Vừa qua tại Hà Nội, Công ty Cổ phần Tái cấu trúc doanh nghiệp Việt Veco.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đào tạo tư vấn PDCA và công ty cổ phần Onnet.
Đã tổ chức lễ ký kết hợp tác chiến lược chương trình hỗ trợ toàn diện cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Với mục tiêu hiện thực hóa các ý tưởng khởi nghiệp kinh doanh.
Chuyển đổi từ hộ kinh doanh thành doanh nghiệp hoặc phát triển hoạt động kinh doanh.
Nâng cao năng lực quản lý tài chính và quản trị doanh nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Áp dụng các phát minh sáng chế, đầu tư phát triển công nghệ khoa học kỹ thuật cao.
Trong sản xuất hàng hóa dịch vụ.
Đây được cho là một hoạt động thiết thực hỗ trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp và doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Xuất phát từ những cái thực tế doanh nghiệp họ rất là giỏi nghề như chúng tôi chia sẻ.
Ở lễ ký kết ngày hôm nay.
Nhưng họ thiếu về kỹ năng quản trị, kỹ năng hoạch định chiến lược, quản trị chiến lược.
Điều này là rất quan trọng.
Để có thể biến cái ước mơ của họ thành sự thật và tồn tại trong dài hạn.
Thì họ phải có kỹ năng hoạch định chiến lược và quản trị trong ngắn, trung, dài hạn.
Ngoài ra thì họ phải làm được cái cơ cấu vốn để phục vụ cho cái chiến lược đó.
Trong ngắn, trung, dài hạn.
Quy mô của doanh nghiệp đến nay vẫn còn rất nhỏ.
Cơ cấu ngành lĩnh vực hoạt động của khu vực chưa hợp lý, trình độ công nghệ thấp.
Chưa tận dụng và tranh thủ được công nghệ của các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Cũng như sự hỗ trợ của doanh nghiệp lớn, trình độ quản lý yếu kém.
Kỹ năng của người lao động chưa đáp ứng được yêu cầu.
Tự thân các doanh nghiệp cũng chưa tạo được độ tin cậy cao, năng lực cạnh tranh kém.
Chưa bảo đảm vệ sinh an toàn và bảo vệ môi trường.
Khả năng đàm phán tiếp cận thị trường xuất khẩu, công nghệ, tiêu chuẩn môi trường nước ngoài còn nhiều hạn chế.
Gặp nhiều cản trở trong tận dụng các cam kết, vướng mắc làm chùn bước doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong cải thiện năng lực sản xuất.
Ba bên này là ba cái mảng rất là giống như kiểu ba cái nan hoa trong một cái bánh xe đấy.
Nó là marketing về bán hàng, là tài chính và là quản trị, là hệ thống để tự động hóa doanh nghiệp.
Đây là một cái rất là quan trọng.
Đầu tiên là trang bị.
Trang bị ở trong những cái.
Cái khóa học để mà mình có được cái tư duy làm doanh nghiệp cho nó đúng đã.
Biết làm và quyết làm, biết làm, quyết làm và phải biết làm, đúng không?
Thì mình sẽ biết cách để làm một cái doanh nghiệp nó bài bản như thế nào, nó tổng thể.
Thứ hai nữa là khi mà biết làm rồi thì đằng sau những cái dịch vụ của hai bên là có coaching tư vấn.
Thì nó sẽ giúp cho các doanh nghiệp phát triển lên tầm cao mới.
Bên cạnh những giải pháp của chính phủ trong việc nâng cao vị thế của các doanh nghiệp.
Cải thiện môi trường.
Kinh doanh và năng lực cạnh tranh.
Thì bản thân các doanh nghiệp nhỏ và vừa cũng chủ động tìm những liên kết trên nhiều bình diện.
Để nhanh chóng tìm ra những điểm yếu và thiếu của doanh nghiệp mình.
Và xây dựng mô hình phát triển hiệu quả.
Do vậy, cách thức để phát triển mỗi doanh nghiệp nói riêng.
Và nâng cao năng lực cạnh tranh của cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa nói chung.
Chính là việc sử dụng có hiệu quả các giải pháp của nhà nước.
Của cộng đồng xã hội và của chính các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Việc áp dụng hiệu quả các giải pháp này không chỉ góp phần thúc đẩy sự phát triển của mỗi doanh nghiệp.
Mà còn góp phần nâng cao vị thế của nền kinh tế Việt Nam trong khu vực và trên quốc tế. Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây. Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị. Mọi thông tin xin được gửi về chương trình.